Tại Yên Bái, Ủy ban nhân dân tỉnh vừa phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch tổ chức lễ khai mạc Tuần Văn hóa Du lịch Mường Lò và vinh danh hạn khuống của người Thái Mường Lò Nghĩa Lộ, được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Tuần văn hóa du lịch Mường Lò năm 2017 là dịp tôn vinh những giá trị văn hóa tiêu biểu của địa phương, khơi dậy truyền thống yêu nước, lòng tự hào, điểm nhấn để phát triển du lịch thu hút du khách trong và ngoài nước đến với nghĩa lộ Mường Lò và các huyện miền Tây tỉnh Yên Bái.